Điều tra về vụ việc đang được tiến hành. Phần Lan đến nay đã đóng 7 trong số 8 cửa khẩu với Nga để ngăn dòng người di cư từ quốc gia thứ ba đến nước này. Thủ tướng Phần Lan Petteri Orpo cho biết nước này không có ý định tiến hành các cuộc thảo luận chính trị với Nga liên quan đến tình hình ở biên giới giữa hai nước.
Về phần mình, Bộ trưởng Nội vụ Phần Lan Mari Rantanen cho biết.
Chính phủ nước này sẽ đóng cửa trạm kiểm soát còn lại với Nga nếu nước láng giềng tiếp tục thực hiện chiến dịch hỗn hợp.
Nhằm đẩy những người xin tị nạn vượt qua biên giới.
Theo thông tin từ lực lượng biên phòng Nga, những đại diện ủy quyền biên giới của Phần Lan và Nga tổ chức các cuộc họp thường xuyên.
Nhưng các cuộc đàm phán này không dẫn đến giải pháp ổn định tình hình ở biên giới.
Kể từ ngày 18 tháng 11, chính quyền Phần Lan đã đóng cửa 4 trong số 8 trạm kiểm soát trong 4 tháng.
Sau đó, Helsinki quyết định đóng cửa thêm 3 trạm kiểm soát ở biên giới với Nga cho đến ngày 23 tháng 12 tới.
Nga cho biết nước này không loại trừ khả năng chính quyền Phần Lan có thể đóng cửa hoàn toàn biên giới.
Điện Kremlin cũng bày tỏ làm tiếc về quyết định đóng cửa các trạm kiểm soát của Phần Lan.
Và bác bỏ cáo buộc của chính quyền Phần Lan rằng Nga đã khuyến khích dòng người di cư ở biên giới để trừng phạt Phần Lan vì gia nhập NATO.
Cổng dịch vụ công trực tuyến của Hàn Quốc mới đây đã gặp sự cố và phải ngừng hoạt động trong một ngày.
Đại diện Bộ Nội vụ Hàn Quốc cho biết, bộ định tuyến gặp lỗi, không chuyển được lượng lớn dữ liệu qua hệ thống.
Từ đó làm mất các gói dữ liệu dẫn đến sập hệ thống.
Hôm 17 tháng 11 vừa qua, mạng dịch vụ hành chính dành cho công chức truy cập vào các văn bản được chính phủ phê chuẩn.
Và cổng dịch vụ công trực tuyến đã dừng hoạt động.
Sau đó vào ngày 19 tháng 11, hệ thống đã được khôi phục.
Tuy nhiên, thời gian 2 ngày gián đoạn đã dẫn đến việc chậm trễ xử lý nhiều giấy tờ dân sự, cả trực tuyến và trực tiếp.
Trong khi đó, trong cuộc họp báo ngày 25 tháng 11, đại diện Bộ Nội vụ Hàn Quốc cho biết sẽ xem xét đánh giá từng vấn đề.
Để có biện pháp khắc phục cơ bản và hiệu quả nhằm ngăn chặn sự cố tái diễn.
Hãng tin Yonhap cho biết không có dấu hiệu tấn công mạng trong vụ việc này.
Thưa quý vị, như vậy là sau khoảng 7 tuần Israel và Hamas giao tranh ác liệt kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Thỏa thuận ngừng bắn đầu tiên giữa hai bên đã được triển khai.
Giữa bối cảnh con số thương vong về cuộc chiến ngày càng tăng ở dải Gaza gây quan ngại cho cộng đồng quốc tế.
Việc đạt được thỏa thuận này có thể tạm coi là tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, cũng không ít ý kiến cho rằng đây chỉ là khoảng lặng trước cơn bão.
Bởi thỏa thuận này về thực chất chỉ là sự tạm ngưng chiến, chứ không phải một lệnh ngừng bắn thực sự.
Nhằm hướng tới các giải pháp ngoại giao cho xung đột.
Những vấn đề xung quanh thỏa thuận tạm thời này sẽ được phân tích bàn luận trong chuyên mục Thế giới đa chiều hôm nay.
Tuy nhiên, trước tiên mời quý vị cùng theo dõi tổng hợp sau.
Chính thức có hiệu lực kể từ 7 giờ sáng ngày 24 tháng 11 theo giờ địa phương.
Nhằm tạo điều kiện cho các bên trao đổi con tin và tù nhân.
Thỏa thuận tạm ngừng bắn 4 ngày giữa Israel và lực lượng Hamas do Qatar làm trung gian hòa giải.
Được xem như niềm hy vọng dù nhỏ nhoi giữa thảm kịch tại dải Gaza.
Theo thỏa thuận, phía Hamas sẽ trao trả cho Israel 50 trong tổng số hơn 200 con tin mà họ đang giam giữ.
Ngược lại, phía Israel cũng sẽ trao trả 150 phụ nữ và trẻ em Palestine đang bị giam giữ trong các nhà tù của nước này.
Trong thời gian lệnh ngừng bắn được thực thi, giao tranh sẽ tạm dừng tại cả khu vực phía Bắc và phía Nam của Gaza.
Để lượng lớn hàng viện trợ có thể tiến vào các khu vực cần được trợ giúp.
Chính quyền Ai Cập đánh giá ngày đầu tiên của thỏa thuận ngừng bắn nhân đạo giữa Israel và Hamas.
Đã diễn ra thành công, bao gồm việc hai bên tuân thủ đình chiến.
Hoàn tất đợt trao đổi con tin và tù nhân đầu tiên.
Đồng thời đã đưa được một số lượng lớn hàng viện trợ nhân đạo tới người dân Gaza.
Về phía Israel và Hamas, lãnh đạo hai bên đều bày tỏ hoan nghênh với hoạt động trao trả con tin.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cam kết sẽ đưa tất cả con tin trở về.
Tôi nhấn mạnh với các gia đình và công dân Israel rằng chúng tôi cam kết đưa tất cả các con tin trở về.
Đây là một trong những mục tiêu của cuộc chiến và chúng tôi cam kết đạt được tất cả các mục tiêu.

Về phía Mỹ, đồng minh của Israel, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có phát biểu ủng hộ việc ngừng bắn.
Đồng thời thể hiện mong muốn cuộc chiến tại dải Gaza sớm kết thúc.
Trong những ngày tới, tôi sẽ tiếp tục hợp tác với các nhà lãnh đạo trên khắp Trung Đông.
Để cùng nhau xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho khu vực.
Một tương lai mà bạo lực chiến tranh không còn là vấn đề gây bận tâm nữa.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế đã và đang tích cực đẩy mạnh.
Việc đưa các chuyến hàng viện trợ nhân đạo lớn vào Gaza.
Đồng thời bày tỏ mong muốn lệnh ngừng bắn được kéo dài.
Liên Hợp Quốc có thể xác nhận rằng các xe tải chở hàng viện trợ nhân đạo.
Tiếp tục di chuyển vào Gaza qua cửa khẩu Rafah.
Chúng tôi hy vọng rằng việc tạm dừng nhân đạo này sẽ dẫn đến lệnh ngừng bắn lâu dài hơn.
Vì lợi ích của người dân Gaza, Israel và hơn thế nữa.
Lệnh ngừng bắn phải kéo dài càng lâu càng tốt để đảm bảo người dân Gaza.
Nhận được những hàng hóa quan trọng như thuốc men, thực phẩm, nước uống và viện trợ.
Các tổ chức viện trợ hy vọng thỏa thuận ngừng bắn sẽ giúp tăng cường hoạt động.
Vận chuyển nhiên liệu và vật tư tới Gaza, đặc biệt là khu vực miền Bắc.
Nơi nhiều bệnh viện đã ngừng hoạt động và đang đối mặt với tình huống nhân đạo khẩn cấp.
Do thiếu nhiên liệu, nước uống và nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Để hiểu rõ hơn về nguyên nhân các bên nhất trí với thỏa thuận ngừng bắn.
Lợi ích mà nó mang đến cho Israel và Hamas và dự đoán về diễn biến xung đột.
Khi thỏa thuận này kết thúc? Mời quý vị cùng chúng tôi lắng nghe những phân tích nhận định.
Từ đại sứ Nguyễn Quang Khai, chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Người từng có nhiều năm công tác tại khu vực Trung Đông.
Xin kính chào Đại sứ Nguyễn Quang Khai, chuyên gia phân tích các vấn đề quốc tế.
Thưa ông, trước tiên xin ông cho biết nhận định chung về thỏa thuận ngừng bắn đầu tiên được thực hiện.
Sau 7 tuần xung đột giữa Israel và Hamas ạ?